Nhằm phủ xanh diện tích đồi núi trọc, bảo vệ môi trường vùng đầu nguồn sông Mã.
Tạo công ăn việc làm cho đồng bào dân tộc thiểu số tại huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Nhà nước đã dành nhiều nguồn hỗ trợ để địa phương tập trung trồng rừng.
Sau hơn 5 năm triển khai, núi đồi Mường Lát đã dợp một màu xanh.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ, mỗi hecta được nhận tối đa 700 kg gạo một năm.
Và mỗi khẩu được hỗ trợ 10 kg một tháng.
Cùng với gạo, bà con cũng được cấp tiền công khi trồng, chăm sóc, bảo vệ rừng theo quy định.
Lộ 520 thì thực ra toàn bộ dọc đó là chủ yếu là cái khu vực sinh sống của đồng bào dân tộc người Mông. Ta đi dọc hai bên đường.

sau những năm tháng tích cực triển khai

đồng bào đã được cấp tiền công khi trồng chăm sóc bảo vệ rừng theo quy định
Cùng với sự hưởng ứng tham gia của nhân dân, núi rừng Mường Lát đã được phủ dày một màu xanh.
Kéo theo nhiều biến chuyển trong phát triển kinh tế xã hội.
Tới năm 2020, huyện Mường Lát sẽ trồng thêm gần 2.000 hectare.
Để đủ 19.600 ha rừng theo kế hoạch được phê duyệt.